Và làm việc của bị can Diệp Văn Thạnh và Trần Trường Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu giữ nhiều tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi vi phạm. Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 9 bị can, 5 bị can nguyên là lãnh đạo và cán bộ phòng tài nguyên môi trường thành phố Trà Vinh, 4 bị can là môi giới mua bán nhà đất. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục làm rõ.
Còn vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Nguyễn Phúc Tuấn, sinh năm 1973, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, và bị cáo Nguyễn Thị Hạnh Nguyên, sinh năm 1979, là vợ của Nguyễn Phúc Tuấn.
Theo cáo trạng, Nguyễn Phúc Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nguyên Phát ở huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định, chuyên về lĩnh vực xây dựng, thủy lợi, san ủi mặt bằng.
Do làm ăn thua lỗ, từ năm 2016 đến đầu năm 2018, Tuấn và vợ đã dùng thủ đoạn gian dối, vay mượn của nhiều người với tổng số tiền hơn 47 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Hầu hết bị hại là người dân ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, trong đó người thiệt hại nhiều nhất là gần 10 tỷ đồng.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuấn Nguyên là tăng dần lãi suất để kích thích lòng tham của người bị hại.
Ban đầu chỉ từ 6 đến 9% một năm, sau đó lãi suất tăng lên 15.
Thậm chí thời điểm sắp vỡ nợ, Tuấn sẵn sàng vay với lãi suất là 100% một năm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phúc Tuấn 16 năm tù giam, Nguyễn Thị Hạnh Nguyên 12 năm tù giam.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển.
Kg pháo nổ đã bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp cùng với đồn biên phòng Tân Thanh và công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ vào hồi 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua tại bãi xe Thăng Long thuộc khu vực cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng vận chuyển số pháo trên là Nguyễn Duy Tuấn, sinh năm 1995, trú tại xã Tân Trung, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tuấn bị bắt giữ khi đang điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 12H 7613 vận chuyển 280 kg pháo loại dàn 36 quả do Trung Quốc sản xuất.
Bước đầu Tuấn khai nhận được một người đàn ông tên Hùng không rõ địa chỉ gọi điện thuê đến khu vực cửa khẩu Tân Thanh vận chuyển số pháo trên với tiền công vận chuyển là 2 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận, Tuấn đã đồng ý và sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát giả 12H7613 để vận chuyển pháo thì bị bắt giữ.
Đội 389 tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 vừa phát hiện một xe ô tô khách chạy trên tuyến quốc lộ 1A hướng từ thị trấn Đồng Đăng về thành phố Lạng Sơn đang vận chuyển nhiều thực phẩm nhập lậu.
Qua kiểm tra xe khách loại 7 chỗ biển kiểm soát 29D 30284 đã được tháo hết ghế ngồi, lực lượng chức năng phát hiện 4 loại hàng hóa là thực phẩm đóng gói do Trung Quốc sản xuất.
Bao gồm nước trà, mì thanh, bia Thanh Đảo, nước sốt gia vị với tổng số là gần 1.900 đơn vị sản phẩm, có tổng trị giá ước tính khoảng 16 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe kiêm chủ hàng là Hoàng Văn Hiền, trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, khai nhận đi mua gom của một số người dân tại khu vực biên giới với mục đích đưa về thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 47/2019 TT BTC quy định mức thu chế độ thu nộp quản lý và sử dụng phí cung cấp thông tin doanh nghiệp, lệ phí đăng ký doanh nghiệp.
Theo đó thì một số mức phí cung cấp thông tin doanh nghiệp, lệ phí đăng ký doanh nghiệp giảm mạnh so với quy định hiện hành.
Cụ thể, từ ngày 20 tháng 9 năm 2019, mức thu lệ phí đăng ký doanh nghiệp và giấy chứng nhận đăng ký hoạt động.
Chi nhánh, văn phòng đại diện sẽ giảm còn 50.000 đồng một lần thay vì 100.000 đồng một lần như hiện tại.
Đáng chú ý là nếu thực hiện đăng ký doanh nghiệp qua mạng điện tử, doanh nghiệp nhỏ và vừa chuyển đổi từ hộ kinh doanh được miễn lệ phí đăng ký doanh nghiệp.
Thông tư cũng quy định giảm phí công bố nội dung đăng ký doanh nghiệp từ 300.000 đồng một lần hiện tại xuống còn 100.000 đồng một lần.
Các trường hợp như doanh nghiệp bổ sung, thay đổi thông tin do thay đổi địa giới hành chính, đăng ký giải thể doanh nghiệp, tạm ngừng kinh doanh, chấm dứt hoạt động chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh cũng được miễn phí.
Để đảm bảo cung ứng điện trong dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã yêu cầu các đơn vị trực thuộc không thực hiện cắt điện mà làm mất điện khách hàng trong thời gian từ 0 giờ đến ngày.
1 tháng 9 cho đến 24 h ngày 2 tháng 9, trừ trường hợp xử lý sự cố.
Tập đoàn cũng yêu cầu các đơn vị bố trí phương thức vận hành nguồn lưới điện hợp lý, đảm bảo an toàn tin cậy trong điều kiện bình thường và linh hoạt chuyển đổi trong tình huống sự cố.
Ưu tiên đảm bảo điện tại các địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa của các địa phương nhân dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh.
Ngoài ra, các công ty điện lực cần chủ động bố trí lực lượng ứng trực.
Vật tư thiết bị dự phòng.
Nhiên liệu, hệ thống thông tin liên lạc và phương tiện đi lại để đảm bảo kịp thời xử lý khi xảy ra sự cố.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý các khiếm khuyết của thiết bị nguồn, lưới điện, đảm bảo an toàn hành lang tuyến dây.
Thưa quý vị, mắc ca là loại cây mới được đưa vào trồng thử nghiệm ở các tỉnh Tây Nguyên khoảng 10 năm trở lại đây.
Ở một số địa phương thì cây mắc ca phát triển tốt, mang lại hiệu quả kinh tế.
Khá. Khi giá bán cao và ổn định thì đã khiến cho người nông dân yên tâm khi trồng loại cây này.
Theo quy hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ nay đến năm 2020, tổng diện tích trồng cây mắc ca tại các tỉnh Tây Nguyên là 6.490 ha.
Trong đó trồng thuần là 550 ha, diện tích còn lại là 5.940 ha là trồng xen kẽ.
Hiện tại ở các tỉnh Tây Nguyên đã trồng được hơn 2.260 hectare cây mắc ca, chiếm hơn 64% diện tích cây mắc ca của cả nước.
Diện tích cây mắc ca ở Tây Nguyên tập trung chủ yếu ở ba tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và Đắk Lắk.
Người nông dân trồng sen mắc ca trong vườn cà phê mang lại hiệu quả kinh tế cao, vừa tăng thêm thu nhập cho người trồng và cải tạo môi trường sinh thái trong các lô cà phê.
Với giá bán từ 90 đến trên 100.000 đồng một kg, hiện mắc ca đang cho thu nhập tốt đối với người trồng.
Nhãn là cây ăn quả chủ lực và cây trồng truyền thống của tỉnh Hưng.
Nguồn thu từ cây nhãn của địa phương ước đạt là 300 đến 500 tỷ đồng mỗi năm.
Năm nay dù mất mùa thế nhưng nhãn lồng Hưng Yên vẫn đạt sản lượng ước tính trên 30.000 tấn.
Được xếp hạng thứ 13 trong top 50 trái cây nổi tiếng của Việt Nam, nhãn lồng Hưng Yên được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam công nhận là trái cây ngon nhất.
Và đã được đăng ký bảo hộ nhãn hiệu hàng hóa nhãn lồng Hưng Yên, hương vị Tiến Vua.
Chính vì vậy, việc kết nối mở rộng cung cầu từ những hợp tác xã tiêu thụ nhãn là vô cùng cần thiết.
Vụ nhãn năm nay, gia đình bà Hiệu vô cùng phấn khởi vì khắp các địa phương trong tỉnh bị mất mùa.
Nhưng năng suất và chất lượng của hơn 5.000 m2 trồng nhãn nhà bà vẫn không thay đổi.
Nhãn được giá ngay từ đầu mùa, bởi sau khi cắt hái đã có hợp tác xã Nễ Châu kết nối việc tiêu thụ với phương châm.
Không để nhãn bị ế hoặc bán giá rẻ.
Cách VietGAP, nhãn VietGAP của chúng tôi là khác hẳn với nhãn bình thường của dân.
Sau khi mà chúng tôi thu hoạch là chúng tôi phải tỉa.
Nó chăm sóc cho ăn gì, phun cái loại thuốc nào do VietGAP để đưa cho chúng tôi, chúng tôi mới dám phun.
Đấy là thuốc bảo vệ thực vật.
Nhãn năm nay thì riêng đối với vùng hợp tác VietGAP của chúng tôi là được mùa.
Vừa được mùa vừa được giá, dân dân chúng tôi rất phấn khởi.
Nhà tôi khoảng hạt giống 2 mẫu, mỗi một mẫu được khoảng 7-8 tấn, khoảng 15 thu khoảng 15-16 tấn.
Đầu vụ thì bán 50-60 nghìn, bây giờ chỉ 30-40 nghìn thôi.
Gia đình tôi.
Sản lượng nhãn tại thành phố Hưng Yên năm 2019 đạt hơn 15.000 tấn.
Trong đó, nhãn sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP là 1.500 tấn.
Nhãn lồng VietGAP được kết nối tiêu thụ ngay từ đầu vụ trong hệ thống phân phối bán lẻ.
Tại các siêu thị lớn, chợ đầu mối hoa quả.
Thị trường tiêu thụ trọng điểm là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Và năm nay, một lần nữa, loại trái cây đặc sản này lại được đưa lên các chuyến bay của hãng hàng không nội địa.
Cùng với thị trường trong nước, Trung Quốc được xác định là thị trường xuất khẩu trọng tâm.
Tỉnh Hưng Yên cũng đang kết nối quảng bá và thâm nhập mạnh mẽ hơn.
Vào các thị trường đã giới thiệu thành công như Mỹ, Nhật Bản, Australia, Hàn Quốc.
Đối với người con em quê hương của nhãn Hưng Yên của chúng tôi từ xưa đến nay là thiết thực với cây nhãn.
Nên là chăm sóc là nhãn rất là ngọt, đặc trưng của nhãn Hưng Yên.
Không khác với các cái vùng khác của các cái tỉnh khác.
Cả tỉnh là hầu như mất mùa.
Thế nhưng mà riêng với hợp tác xã chúng tôi có 26 thành viên.
Nhưng mà đạt tới 70 75% các thành viên trong hợp tác xã là được mùa.
Chúng tôi chủ yếu là hiện tại bây giờ cho Bixi, thế rồi là sói biển.
Thế rồi là tập đoàn của hãng hàng không, tức là kể cả Tân Sơn Nhất và sân bay.
Để đưa nhãn lồng Hưng Yên đến với người tiêu dùng trong nước và xuất khẩu một cách hiệu quả.
Tỉnh Hưng Yên cần tăng cường thêm kênh thông tin trao đổi giữa Hưng Yên.
với các tỉnh thành phố
Phố trong cả nước, vừa góp phần đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.
Vừa tiêu thụ sản phẩm rộng rãi trên thị trường nội địa.
Ngoài ra, quan tâm đến vấn đề đầu tư, liên kết liên doanh trong sản xuất.
Tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp với các doanh nghiệp trang trại nhà vườn.
Cũng là một trong những giải pháp hiệu quả để xây dựng mối quan hệ gắn kết hai bên cùng có lợi.
Nhằm ổn định và phát triển bền vững sản phẩm nhãn lồng Hưng Yên. Vâng, thưa quý vị, hiện nay hợp tác xã đang.
hưng yên là một tỉnh thành phố trong cả nước vừa góp phần đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng
Chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Vấn đề về vốn, nhân lực, đất đai đang là bài toán khó đối với các mô hình hợp tác xã trên cả nước.
Và với hợp tác xã này cũng không là ngoại lệ.
Khó khăn đó chính là cái nguồn cung ra ngoài, nguồn cung cấp ra bên ngoài thì thị trường cũng chưa được mở rộng ra ngoài nhiều, và cũng như là trong quá trình mà giám sát bà con sản xuất. Chính vì vậy mà trong khi bám sát cái việc sản xuất của bà con.
Theo quy trình để đảm bảo an toàn thực phẩm chuẩn VietGAP thì cũng có những cái sự khó khăn trong việc đi lại và giám sát khâu sản xuất của bà con. Hiện nay trên địa bàn các hợp tác xã thì phát triển với quy mô nhỏ.
Chủ yếu là các hộ gia đình có điều kiện để hợp tác lại.
Thành lập các hợp tác xã để đầu tư phát triển.
Nhìn nhận thực tế, có thể thấy sự phát triển của mô hình này đang tồn tại khá nhiều điểm nghẽn.
Ngoài những khó khăn kể trên thì vốn đầu tư đang là bài toán khó đối với hợp tác xã nông nghiệp.
Bởi vì hợp tác xã hoạt động dựa trên đất thuê thì không thể có tài sản thế chấp.
Đối với vay tín chấp càng không thể, vì ngân hàng thương mại cũng là đơn vị làm kinh tế.
Chứ không phải làm công tác xã hội.
Để tháo gỡ những vướng mắc kể trên, rất cần sự giúp đỡ thực chất.
Từ các bộ ngành, từ trung ương đến địa phương.
Có những cái sự hợp tác với nhau, tức là các hợp tác xã sẽ nếu như cùng sản xuất các cái sản phẩm đó.
Phải có những sự hợp tác để đưa đến các kênh bán lẻ.
Cách là tốt hơn, tập trung hơn, có cái sự tập trung hơn chứ không có những cái sự nhỏ lẻ.
Gần như là bây giờ vẫn sản xuất theo kiểu manh mún nhỏ lẻ mà không khuếch trương được các sản phẩm mình lên.
Chính vì vậy phải có những cái kết nối giao thương giữa các hợp tác xã và các cái nhà bán lẻ.
Các cái khâu mà vận chuyển hàng hóa tôi cho là cũng rất là quan trọng.
Ở nhiều nước trên thế giới, mô hình hợp tác xã.
Đóng góp tới 12% GDP.
Nhưng với Việt Nam, hiện chỉ có một số hợp tác xã hoạt động hiệu quả với doanh thu cao.
Đây chính là lý do vì sao mô hình kinh tế này chỉ đóng góp khoảng 4% GDP cả nước.
Do đó, xây dựng chiến lược phát triển hợp tác xã là việc quan trọng.
Được biết, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Kế hoạch Đầu tư xây dựng chiến lược phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Giai đoạn 2021-2030 để có định hướng chính sách tổng thể lâu dài.
Phát triển hợp tác xã từng đơn vị nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động.
Đây chính là bước đầu của sự khởi sắc cho kinh tế hợp tác xã giai đoạn mới của hội nhập và phát triển.